Liên quan đến vụ tạt acid tại quận 7 tp hcm khiến một người tử vong.
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết đã tiếp nhận 5 nạn nhân bị thương nặng.
Trong đó có trường hợp suy hô hấp, tiên lượng nặng.
Cụ thể, bệnh nhân nặng nhất hiện đang được điều trị tại khoa phòng.
Phẫu thuật tạo hình, Bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân là nam, sinh năm 1986, quê Long An.
Nhập viện trong tình trạng phỏng vùng mặt, thân, tay.
Đánh giá phỏng khá nặng vùng mặt, nhập viện đêm 22 tháng 5.
Ngay lập tức bệnh viện báo động đỏ.
Tại phòng cấp cứu, bệnh nhân được đặt nội khí quản và thở máy do biến chứng suy hô hấp.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Phước Tiến, phó khoa phỏng, phẫu thuật tạo hình cho biết.
Hiện bệnh nhân đang thở máy qua nội khí quản, tình trạng mê, có sử dụng an thần.
Được thay băng, chăm sóc vết thương phỏng, sử dụng giãn phế quản và kháng viêm để điều trị.
Bệnh nhân được tiếp tục hội chẩn chuyên khoa nội tim mạch.
Theo dõi tình trạng hội chứng Brugada, một dạng rối loạn nhịp tim.
Năm bệnh nhân suy hô hấp do viêm phổi, phỏng kết mạc 2, mặt độ 3, độ 4.
Phỏng da diện tích khoảng 15% độ 2 ở mặt và tứ chi, biến chứng toan chuyển hóa.
Suy thận cấp, tiên lượng dè dặt.
Còn ba bệnh nhân khác đang điều trị tại khoa mắt, sinh năm 1984, 1988 và 1990.
Hai bệnh nhân ngụ tại tp hcm và một bệnh nhân ngụ tại Đồng Tháp.
Các bệnh nhân được điều trị thuốc kháng sinh, kháng viêm, giảm đau tại chỗ và toàn thân.
Tiếp tục rửa mắt cho bệnh nhân.
Và thoa thuốc bỏng vùng da bị tổn thương.
Trong đó tình trạng của hai bệnh nhân nhẹ tiên lượng tốt, bỏng mắt độ 2.
Thị lực là đếm ngón tay trên 1 mét.
Có một bệnh nhân tình trạng nặng, một mắt thị lực bóng bàn tay.
Mắt còn lại đếm ngón tay, bỏng độ 2, cần theo dõi thêm.
Còn một bệnh nhân khác tình hình nhẹ hiện đã được xuất viện.
Trước đó vào tối 22 tháng 5, một nhóm khoảng 11 người tổ chức nhậu.
Trước một dãy trọ trong hẻm đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7.
Sau đó một người đi về phòng trọ trước rồi bất ngờ cầm theo can acid.
Chưa rõ loại và một con dao Thái Lan đi ra tạt thẳng vào cả nhóm đang nhậu.
Trong đó nạn nhân 44 tuổi ở gần nên bị dính acid nhiều nhất.
Tử vong sau khi đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Bảy bệnh nhân khác bị thương, riêng hai người đàn ông khác đã về trước nên tránh được nạn.
Sáng 23 tháng 5, lực lượng chức năng đã bắt giữ nghi phạm.
Hiện công an quận 7 phối hợp với công an tp hcm lấy lời khai làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, thông tin từ Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với công an quận 7 và các cơ quan chức năng.
Điều tra vụ tạt acid tại hẻm 502 đường Huỳnh Tấn Phát, phường Bình Thuận, quận 7.
Khiến một người tử vong và nhiều người bị thương.
Tối ngày 23 tháng 5 vừa qua, đại diện Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Cũng đã thông tin chính thức về tình hình sức khỏe của các nạn nhân trong vụ việc nói trên.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Việt Hồng, khoa mắt, Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Cho biết, nơi đây tiếp nhận điều trị cho ba bệnh nhân nam.
Lần lượt sinh năm 1984, 1988 và.
1990, trong đó có 2 ca ngụ tại tp hcm và một trường hợp ở Đồng Tháp.
Các bệnh nhân nhập khoa cấp cứu vào khoảng 23 h ngày 22 tháng 5.
Năm trong tình trạng nặng, cần báo động đỏ và hội chẩn nhiều chuyên khoa.
Trong đó, hai bệnh nhân được rửa mắt ngay tại khoa cấp cứu.
Ca còn lại phải đưa vào phòng mổ để rửa và xử lý loại bỏ hóa chất.
Sau khi chuyển lên khoa mắt, các bệnh nhân được dùng kháng sinh.
kháng viêm, giảm đau tại chỗ và toàn thân.
Cũng như tiếp tục rửa mắt, thoa thuốc bỏng vùng da tổn thương.
Hiện tại có hai bệnh nhân bỏng mắt độ 2.
Thị lực đếm ngón tay trên 1 mét, tiên lượng tốt.
Bệnh nhân còn lại có thị lực bỏng bàn tay một bên mắt.
Bỏng độ 2 và cần theo dõi thêm.
Còn bác sĩ Phạm Phước Tiến, phó khoa bỏng phẫu thuật tạo hình cho biết.
Khoa tiếp nhận điều trị một bệnh nhân nam sinh năm 1986.
quê Long An, bị tạt acid vào người trong sự việc nêu trên.
Thời điểm vào viện đêm 22 tháng 5.
Bệnh nhân tỉnh, bỏng khá nặng vùng mặt, thân và tay.
Bệnh nhân được hội chẩn các chuyên khoa như mắt, bỏng.
Bệnh nhiệt đới, nội soi và hô hấp.
Năm bệnh nhân được chỉ định nội soi.
Nhưng sau đó lâm vào biến chứng suy hô hấp.
Phải đặt nội khí quản và thở máy.
Trước khi chuyển vào khoa bỏng lúc 6 giờ ngày 23 tháng 5.
Tại đây, bệnh nhân tiếp tục thở máy.
Sử dụng thuốc an thần trong tình trạng mê.
Thay băng, chăm sóc vết thương bỏng.
Dùng kháng viêm, thuốc giãn phế quản.
Hiện tại, bệnh nhân được chuẩn đoán suy hô hấp do viêm phổi.
Bỏng kết giác mạc hai mắt độ 3.
Bỏng da diện tích 15%, độ 2 vùng mặt và tứ chi.
Biến chứng toan chuyển hóa và suy thận cấp.
Theo dõi hội chứng Brugada.
Một dạng rối loạn nhịp tim, tiên lượng rất dè dặt.
Tại bệnh viện Trưng Vương tại quận 10 tp hcm.
Nơi đây tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân nam.
Chuyển từ bệnh viện quận 7 đến trong tình trạng bỏng hóa chất nặng.
Tuy nhiên, khi chuyển từ khoa cấp cứu đến khoa bỏng.
Bệnh nhân đã ngưng tim, ngưng thở và không qua khỏi.
Đã đưa tin trước đó, tối ngày 22 tháng 5.
Một nhóm công nhân khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Ngồi nhậu ở hẻm 502 đường Huỳnh Tấn Phát, phường Bình Thuận, quận 7.
Thì có một thanh niên qua điều tra xác định được.
Là Đặng Hoàng Toàn, 38 tuổi, ngụ tại quận 4.
Cầm theo can acid và dao đi tới.
Sau đó, người này tạt căn acid vào bàn nhậu trúng nhiều người.
Trong đó có thanh niên 30 tuổi bị trúng nhiều nhất nên tử vong.
Vụ việc khiến nhiều người bị bỏng nặng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Toàn khai nhận.
Tối ngày 22 tháng 5, nghi phạm cùng 8 người bạn.
Ngồi ăn nhậu trước dãy phòng trọ trong hẻm trên đường Huỳnh Tấn Phát.
Phường Bình Thuận, quận 7.
Do mâu thuẫn với nhóm bạn, Toàn bỏ về phòng trọ trước, lên gác nằm ngủ.
Tuy nhiên, Toàn vẫn nghe nhóm bạn nhậu tiếp tục nói xấu mình.
Nên bực tức lấy can acid, loại dùng tẩy sơn để trong nhà vệ sinh.
mang ra tạt lên 8 người bạn đang ngồi nhậu.
Hậu quả, ông L 30 tuổi bị bỏng nặng dẫn đến tử vong.
Bảy người còn lại bị thương nhập viện điều trị.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người liên quan.
Sáng ngày 23 tháng 5, các trinh sát bắt giữ ông Toàn và đưa về trụ sở để điều tra.
Một số người dân cho biết, những người liên quan đến vụ việc đều là công nhân.
Làm việc tại khu chế xuất Tân Thuận.
Riêng ông Toàn vừa mới dọn về ở tại dãy trọ trên được khoảng một tháng.
Vụ việc đang được công an điều tra xử lý.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ việc đầu tiên.
Các đối tượng vì lòng hận thù.
Vì những mâu thuẫn không đáng có trong cuộc sống mà đã tạt acid.
Tước đoạt mạng sống của người khác.
Trước đó vào năm 2023, dư luận cả nước đã không khỏi bàng hoàng.
Trước thông tin một phụ nữ bán thịt lợn bị tạt acid.
Dẫn đến tử vong.
Theo đó, khoảng 20 h 30 ngày 25 tháng 2 năm 2023.
Chị DTL điều khiển xe gắn máy lưu thông trên đường từ chợ về nhà.
Khi đến trước số nhà 22 đường Vũng Việt, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An.
Thì bất ngờ bị đối tượng nam đi xe gắn máy ở chiều ngược lại.
Cầm ca nhựa màu hồng hất chất lỏng, dung dịch acid vào mặt của chị L rồi tẩu thoát.
Chị L được mọi người sơ cứu và chuyển đến bệnh viện để điều trị.
Nhưng đã tử vong.
Qua trích xuất các camera an ninh tại hiện trường và các tuyến đường hung thủ di chuyển cho thấy.
Kẻ tạt acid chị L đi loại xe Exciter màu trắng đỏ, chạy ngược chiều với nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng rẽ trái về hướng đường Đoàn Thị Kia.
Rồi rẽ phải vào đường tỉnh 743 hướng về ngã ba Đông Tân.
Ngoài ra, camera còn ghi lại hình ảnh.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng còn dừng lại để cởi bỏ áo khoác.
và quay lại hiện trường để nghe ngóng tình hình.
Chị L làm nghề bán thịt heo ở thành phố Dĩ An.
Một người bạn của chị L cho hay, cách thời điểm gây án khoảng 4 tháng.
Chị L có mâu thuẫn với một người phụ nữ tên X quê ở Đồng Tháp.
Ích mua thịt heo và nợ của chị L 6 triệu đồng nhưng không trả.
Khi chị L đòi nợ thì có xảy ra mâu thuẫn với X cùng bạn trai của X tên Lưu Hoàng Ân.
sinh năm 1986, quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng sau đó, Ích và Ân bỏ đi đâu không rõ.
Qua giả soát các mối quan hệ, các mâu thuẫn khác của chị L trong thời gian gần đây.
Ban chuyên án nhận thấy chỉ Duy có mâu thuẫn với Ân Ích là đáng lưu ý nhất.
Mặt khác, đặc điểm nhận dạng của đối tượng gây án khá giống với hình dáng của Ân.
Mà cơ quan công an thu thập được nên đã tập trung điều tra về đối tượng này.
Ân có tên đầy đủ là Lưu Hoàng Ân, sinh năm 1986.
đăng ký thường trú tại quận 12, tp hcm.
Ân có vợ và một con nhưng đã chia tay vợ.
Sau đó có quan hệ tình cảm với chị X quê ở Đồng Tháp.
Vào thời điểm chị L bị nạn thì X đang sinh sống ở quê.
Từ các biện pháp nghiệp vụ được triển khai.
Cơ quan công an đã xác định chính Ân là nghi can gây ra vụ án này.
Sáng ngày 4 tháng 3 năm 2023.
Phát hiện Ân đang lẩn trốn ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp cùng với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
và công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ Ân.
Tại cơ quan công an, Ân thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết.
Nguyên nhân tạt acid chị L là do lòng thù hận của Y đối với chị L.
Vì chị L có lời lẽ xúc phạm y và bạn gái.
Ngoài ra, sau khi xảy ra mâu thuẫn với chị L.
Có tài khoản lạ đăng hình ảnh nhạy cảm của Ân và chị X lên trên mạng xã hội Facebook.
nên Ân nghi ngờ chính chị L đã bêu xấu mình và bạn gái.
Ân ôm hận trong lòng và quyết tâm sẽ trả thù chị L.
Trong một lần đi nhậu với bạn, Ân nghe kể về chuyện.
Có hai cô gái ở thành phố Thủ Đức vì mâu thuẫn với người khác mà bị tạt acid.
Nghe vậy, Ân nảy sinh ý định tạt acid dằn mặt chị L.
Để thực hiện ý định, Ân lên mạng mua acid cất sẵn trong nhà.
Rồi chờ thời điểm thuận lợi để gây án.
Ân khai, sau khi gây án, Ân quay về nhà ở quận 12 được ít phút.
Rồi chạy xuống cửa khẩu Tho Mo tỉnh Long An để tìm cách trốn qua Campuchia.
Tuy nhiên, do bộ đội biên phòng cửa khẩu phát hiện nên Ân không vượt biên được.
Ân bắt xe quay về nơi tạm trú của vợ cũ tại phường Tân Đông Hiệp, Dĩ An, Bình Dương.
Để thăm con và nói với vợ cũ muốn đi tìm việc làm.
Nghe vậy, vợ Ân liên hệ với một người bạn để xin việc cho Ân ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ân bắt xe khách đến thành phố Nha Trang thuê nhà trọ cho đến lúc bị bắt.
Tại phiên xét xử sơ thẩm diễn ra tại Tòa án Nhân dân tp hcm.
Hội đồng xét xử đã tuyên án 20 năm tù cho đối tượng Lưu Hoàng Ân về hành vi của mình.
Hy vọng những bệnh nhân bị bỏng trong vụ việc tạt acid tại quận 7 sẽ sớm bình phục.
Và kẻ thù ác sẽ phải chịu bản án thích đáng từ pháp luật về hành vi của mình.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.